Lực lượng chức năng tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 22 cán bộ chiến sĩ của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 tại Hướng Hóa, Quảng Trị.
Tuy nhiên do khối lượng đất đá quá lớn, việc đưa các chiến sĩ ra khỏi đống đổ nát gặp rất nhiều khó khăn.
Với quyết tâm và tình cảm của những người đồng đội, lực lượng chức năng đã tìm các phương pháp tối ưu nhất để đưa các anh về với gia đình.
Sau thời gian 2 ngày đêm nỗ lực tìm kiếm, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể quân nhân thứ 22.
Hoàn tất quá trình tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở đất tại đoạn kinh tế quốc phòng 337.
Trong những ngày qua, các lực lượng chức năng đã tận dụng tối đa nhân lực, phương tiện để phục vụ công tác tìm kiếm các quân nhân mất tích.
Hàng triệu mét khối đá đổ xuống trong đêm đã vùi lấp hoàn toàn nhiều dãy nhà cửa của doanh trại đoàn kinh tế 337.
Trong khi đó, mưa lũ lớn đã khiến tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây bị sạt lở nghiêm trọng.
Công tác tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng bằng trách nhiệm đối với thân nhân của những người bị nạn, bằng tình cảm của những người đồng đội.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã vượt qua mọi khó khăn, thách thức, chạy đua với thời gian và thời tiết bất lợi để tìm các quân nhân bị mất tích. Ban chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, của Quân khu 4 và Ủy ban tỉnh Quảng Trị đã lên cái kế hoạch làm sao đó để bảo vệ thi hài nguyên vẹn, không làm tổn thương ảnh hưởng.
Đến thời điểm này, thi thể của 22 quân nhân đã được đưa về thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị để đoàn tụ với gia đình và thực hiện công tác mai táng.
Lực lượng tìm kiếm tiếp tục công tác ứng trực và chi viện cho những khu vực khác đang bị thiệt hại do mưa lũ gây ra.